Đội cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy công an quận 1 tp hcm phối hợp với công an phường Phạm Ngũ Lão.
Kiểm tra nhà hàng KTV số 2 đường Nam Quốc Cang, phường Phạm Ngũ Lão.
Phát hiện 32 đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy đá trái phép.
Đội cảnh sát điều tra về ma túy công an quận 1 đang tạm giữ 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua kiểm tra bốn phòng của nhà hàng KTV, lực lượng công an phát hiện 47 đối tượng.
Có dấu hiệu sử dụng ma túy, thu giữ 7 gói bột, 21 viên nén nghi vấn là ma túy tổng hợp.
Ngoài bốn đối tượng trên, công an phường Phạm Ngũ Lão đang lập hồ sơ.
Xử lý những đối tượng theo quy định của pháp luật.